Trong hai ngày 18 và 19 tháng 9 tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, diễn ra hội nghị Ban chấp hành Hiệp hội An sinh xã hội ASEAN lần thứ 35.
Với sự tham gia của 20 tổ chức an sinh xã hội thành viên đến từ 10 quốc gia Đông Nam Á, dự và phát biểu tại hội nghị có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Hệ thống an sinh xã hội ASEAN đang bước sang một giai đoạn phát triển mới với những cơ hội và thách thức mới.
Do tác động lan tỏa từ cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 và quá trình tự do dịch chuyển lao động trong khu vực.
Đòi hỏi Hiệp hội An sinh xã hội ASEAN ASSA cần có cách tiếp cận sáng tạo, tầm nhìn dài hạn.
Tại các phiên hội thảo quốc tế trong chương trình hội nghị được triển khai với nhiều chủ đề bám sát chủ đề lớn.
Cơ hội và thách thức của hệ thống an sinh xã hội khu vực ASEAN trong bối cảnh cách mạng công nghiệp 4 và tự do dịch chuyển lao động.
Nhiều ý kiến và giải pháp được đưa ra giúp chính phủ các quốc gia, các nhà hoạch định chính sách.
Và toàn bộ hệ thống an sinh xã hội của các quốc gia trong khu vực tiếp tục hoàn thiện chính sách đảm bảo cho người lao động.
Dự kiến kết thúc hội nghị, chức Chủ tịch Hiệp hội An sinh xã hội ASEAN sẽ được chuyển giao cho Việt Nam.